Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới đang tăng trưởng chững lại, nền kinh tế của Việt Nam vẫn ghi nhận những chuyển biến tích cực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.
Khi dữ liệu mới nhất cho thấy tăng trưởng kinh tế đạt hơn 7% trong quý 3 vừa qua.
Các chuyên gia kinh tế đã nâng mức dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Đồng thời nhận định Việt Nam sẽ có nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất khu vực ASEAN trong năm nay.
Và còn tiếp tục phát triển trong những năm tới.
Tổng sản phẩm trong nước GDP quý 3 bật tăng 7,31%, đã góp phần đưa tăng trưởng GDP 9 tháng ước tăng 6,9.
Đây là mức tăng cao nhất cùng kỳ trong 9 năm gần đây.
Các yếu tố đóng góp cho tăng trưởng phải kể đến vốn FDI thực hiện ước đạt 14,2 tỷ đô la, cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Chỉ số sản xuất công nghiệp 9 tháng ngành công nghiệp tăng 9,56%, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.
tổng mức bán lẻ hàng hóa
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 11,6.
Khách du lịch quốc tế đạt 12,9 triệu lượt người.
Xuất khẩu tăng khoảng 7,9%, trong đó xuất khẩu của khu vực kinh tế trong nước tăng mạnh, xuất siêu năm thứ tư liên tiếp.
Số lượng doanh nghiệp thành lập mới đạt kỷ lục với gần 102,3 nghìn doanh nghiệp, 27,6 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Trong điều kiện thị trường tài chính tiền tệ quốc tế biến động mạnh, Việt Nam vẫn duy trì được nền tảng kinh tế vĩ mô ổn định, vững chắc.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI dưới 3%, thấp hơn mục tiêu đề ra từ đầu năm.
Thị trường tài chính tiền tệ và tỷ giá được điều hành chủ động, linh hoạt và duy trì ổn định phù hợp.
Dự trữ ngoại hối đạt khoảng 73 tỷ đô la.
Hệ số tín nhiệm quốc gia được nâng hạng từ BB trừ lên BB với triển vọng tích cực.
Cập nhật số liệu kinh tế quý 3, nhiều tổ chức tài chính quốc tế đã đưa ra những đánh giá tích cực về triển vọng nền kinh tế Việt Nam năm 2019 và 2020.
sự báo việt nam sẽ là nền kinh tế tăng
Kinh tế tăng trưởng nhanh nhất ASEAN trong năm nay, với tốc độ tăng trưởng dự kiến đạt 6,9.
Tốc độ này được kỳ vọng sẽ duy trì trong vài năm tới.
Tạp chí US News and World Report cũng vừa xếp hạng Việt Nam đứng thứ 8 trong số 20 quốc gia thuộc top đầu có nền kinh tế tốt nhất để đầu tư.